Ngày hôm nay, 12 tháng 2, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 56 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc trên mạng.
Tổng số tiền mà đường dây này đã dùng vào trò chơi ảo lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Công an đã bắt giữ 56 đối tượng tham gia đường dây thuộc các tỉnh thành phố khác nhau trên cả nước.
Tổng số giao dịch mà các đối tượng dùng trong 2 tháng lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Số lượng tài khoản đăng ký trên hệ thống là hơn 300.000 tài khoản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã phối hợp thu giữ tăng vật với hàng trăm máy tính điện thoại.